Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Chương trình ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khởi động dự án đầu tư xây dựng khu công nghiệp Liên Hà Thái.
Nâng cao nhận thức cộng đồng trong bảo vệ rừng tại Bình Định.
Tăng tốc xây dựng khu tái định cư sân bay Long Thành.
Trong phần tin quốc tế.
Nghị sĩ Đảng Dân Chủ Mỹ yêu cầu phế truất 126 nghị sĩ Đảng Cộng Hòa.
WHO khởi động chiến dịch giúp 100 triệu người bỏ thuốc lá.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ động thổ dự án đầu tư xây dựng và kinh doanh kết cấu hạ tầng khu công nghiệp Liên Hà Thái.
Tại thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Khu công nghiệp Liên Hà Thái có quy mô 588,84 ha.
Nằm trong phạm vi quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Thái Bình.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 1486 ngày 28 tháng 10 năm 2019.
Khu công nghiệp Liên Hà Thái nằm tại vị trí chiến lược kết nối tam giác kinh tế trọng điểm Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Bên cạnh đó, khi tuyến đường ven biển được hình thành, khoảng cách tới cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng sẽ được rút ngắn khoảng 40 km.
Sân bay quốc tế Cát Bi, Hải Phòng còn khoảng 30 km.
Đây chính là yếu tố tiên quyết để khu công nghiệp Liên Hà Thái được lựa chọn là khu công nghiệp trọng điểm.
Triển khai đầu tiên trong khu kinh tế Thái Bình, dự án được coi là công trình trọng điểm đầu tiên.